Quan tới cơn bão số 9 này, quý vị hãy theo dõi kênh và bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều thông tin hơn nữa.